Hãng thông tấn TASS ngày hôm nay đưa tin cuộc tham vấn giữa Mỹ và Trung về kiểm soát vũ khí sẽ được tổ chức tại Washington trong ngày hôm nay theo giờ địa phương.
Lần gần nhất hai bên tổ chức tham vấn chiến lược như vậy là tháng 7 năm 2019, trong nhiệm kỳ của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Như vậy là chương trình đối thoại này đã bị gián đoạn khoảng 4 năm rưỡi. The risk of nuclear miscalculation. Theo chính quyền Mỹ, các cuộc họp mới sẽ tập trung vào những biện pháp có thể ngăn chặn những hiểu lầm trong lĩnh vực ổn định chiến lược giữa Washington và Bắc Kinh. A Pentagon report released in October said China is on track to have more than 1,000 nuclear warheads by 2030. Vòng tham vấn ngày 6 tháng 11 diễn ra vào thời điểm các mối liên hệ giữa Mỹ và Trung được tăng cường rõ rệt. For more on what's expected from the talks, our reporter Jaime Ocon. Đối với
chương trình đối thoại này đã bị gián đoạn khoảng bốn năm rưỡi
Và Tổng thống Mỹ Joe Biden trong vòng chưa đầy 2 tuần nữa. Hai nước đang chuẩn bị cho khả năng tổ chức cuộc gặp cấp cao này bên lề hội nghị thượng đỉnh APEC tại San Francisco, dự kiến diễn ra vào ngày 15 đến ngày 17 tháng 11.